Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan và Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1.
Vừa kiểm tra hai container hàng nhập khẩu từ Trung Quốc tại cảng Cát Lái có dấu hiệu sai phạm.
Đây là lô hàng do công ty có trụ sở tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đứng tên trên tờ khai nhập khẩu.
Theo khai báo của doanh nghiệp, hàng hóa gồm hơn 5,6 tấn găng tay dùng cho nhà bếp.
Không nhãn hiệu mới 100% nhập khẩu từ Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi kiểm tra thực tế, lực lượng chức năng xác định.
Trong container hàng hóa có hơn 1.000 thùng cắt tông chứa găng tay cao su các loại.
Có dấu hiệu nhầu nát, mốc bẩn.
Lực lượng chức năng nghi ngờ toàn bộ số hàng này là găng tay y tế đã qua sử dụng.
Dù cơ quan hải quan đã nhiều lần gửi giấy mời nhưng doanh nghiệp vẫn không đến làm việc.